Tại tỉnh Điện Biên, đêm ngày 22 rạng sáng ngày 23 tháng 7, do mưa lớn kéo dài, sông Nậm Nưa chảy qua địa phận các xã Núa Ngam, Sam Mướn, Pom Lót của huyện Điện Biên đã xuất hiện lũ lớn.
Mực nước dâng nhanh, lưu lượng nước nhiều và sức nước chảy mạnh đã khiến cho hoa màu canh tác dọc hai bên suối bị vùi lấp cuốn trôi. Rất may không có thương vong về người.
Lũ lớn đi qua để lại là những bãi bồi trồng hoa màu, cây lương thực, thực phẩm của người dân canh tác hai bên sông bị sạt lở hàm ếch, hàng chục khối đất nương đã bị nước lũ cuốn trôi.
Nhiều điểm trên tuyến công trình giao thông trọng điểm nối huyện Điện Biên đi cửa khẩu Huổi Quốc có nguy cơ bị hư hại.
Sau lũ lớn, ruộng vườn bãi bồi hai bên dòng chảy bị tàn phá, cày xới, khó có thể phục hồi tái sản xuất.
Nhiều hộ dân sinh sống bên bờ sông đứng trước nguy cơ sạt lở nhà cửa.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Điện Biên, địa phương tiếp tục có mưa rào, có nơi mưa vừa đến mưa to và dông, cảnh báo lũ, lũ quét, lũ ống trên các sông suối và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại các huyện Điện Biên, Điện Biên Đông, thị xã Mường Lay và vùng lân cận.